Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã đến thăm, chúc Tết các đồng chí và gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Cùng tham gia đoàn có Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại các nơi đến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm đã dâng hương tưởng nhớ cố Tổng Bí thư Lê Duẩn, Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, đồng chí Trần Quốc Hương, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, đồng chí Mai Chí Thọ, nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, đồng chí Bùi Thiện Ngộ, nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đã tới thăm, chúc Tết đồng chí Nguyễn Minh Triết, nguyên Chủ tịch nước, đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch nước.
Nhân dịp xuân mới, Bộ trưởng Tô Lâm đã ân cần thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn người thân trong gia đình các đồng chí tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng của cha ông, góp phần trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và thân nhân gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn đối với sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Khẳng định sẽ tiếp tục đóng góp cho lực lượng công an nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.